Thực ra thì đúng là cái lứa tuổi không thể nói lên được cái nhu cầu sinh lý của từng cá thể.
Mà quan trọng là cái sự cảm nhận của mỗi một cặp đôi.
Về sự thỏa mãn, viên mãn trong đời sống tình dục của mình. Ngoài ra thì.
Nhưng ngoài ra thì cũng có một số cái trường hợp đặc biệt cần lưu ý.
Đấy là giai đoạn từ trước độ tuổi lập gia đình của người nữ là 25 tuổi.
Và từ 25, giai đoạn từ 25 đến 35 và từ giai đoạn từ 35 đến 45 và 45 trở ra.
Thế thì ở giai đoạn trước 25 tuổi, người phụ nữ đúng là ở giai đoạn sung sức nhất.
Trẻ trung mơn mởn như một cái cây mới lớn ấy ạ.
Thế thì cái nhu cầu này rồi cái sự làm mới mình, cái sự học hỏi.
Cái sự đổi mới cũng sẽ tốt hơn rất là nhiều.
Và cái sự áp lực trong cuộc sống lúc này cũng chưa thể nhiều được bằng.
Sau khi lập gia đình và sau khi có con.
Từ giai đoạn từ 25 đến 35 tuổi là giai đoạn mà người phụ nữ tạm gọi trong thời gian là bỉm sữa.
Đúng không ạ?
Vì hai con nhỏ này rồi nuôi con.
Lớn đến khoảng tầm 5 tuổi, hết 5 tuổi thì là mất 10 năm mà.
Thì trong thời gian này, người phụ nữ chịu rất nhiều những áp lực vô hình của xã hội.
Ví dụ như là cơm áo gạo tiền này, con cái này, đối nhân xử thế này, rồi gia đình, chồng.
Đó, thì tất cả những áp lực như thế vô hình chung nó làm cho người phụ nữ không còn nghĩ được.
Đến những cái nhu cầu khác của bản thân.
Thì thành ra là cái nhu cầu tình dục rồi là cái đời sống tình dục có thể bị nhàm chán.
Trong khoảng thời gian này.
Qua 35 tuổi đến 45 tuổi tạm gọi là giai đoạn hồi xuân hay là giai đoạn mà mình không còn.
Phải giai đoạn con nhỏ nữa đấy ạ.
Thì các chị em bắt đầu quan tâm hơn về đến cơ thể, về đến đời sống tình dục.
Nhưng lúc này mọi người nhìn lại thì mình đã qua một chặng đường là mình đã bị ì rồi ạ.
Qua một chặng đường mình đã bị ì rồi, bây giờ mình phải làm sao để đổi mới đời sống của mình.
Và chị em lại bắt đầu tiếp tục rơi vào một cái vòng xoáy tiếp theo là mình phải làm thế nào?
Đúng không ạ?
Thế thì có nhiều chị em bằng cách là học hỏi này, rồi tham gia group này, rồi là tham.
Tham vấn bởi các chuyên gia.
Thì chị em đã có cuộc đời sống tình dục rất là viên mãn, nhưng cũng có rất nhiều chị em.
Bị rơi vào cái hố sâu của cái cuộc hôn nhân.
Không hạnh phúc.
Được chưa ạ?
Tiếp đến là giai đoạn qua.
45 tuổi. Giai đoạn mà tiền mãn kinh thì đúng là giai đoạn mà như chị Thủy có nói.
Ảnh hưởng rất nhiều bởi yếu tố là nội tiết.
Lúc này cơ thể mình giống như là một cái cây mà đã bị bớt nhựa, bớt nhựa, hút bớt nhựa đúng không chị? Và lúc này thì các chị em thực sự là phải bổ sung.